Gia đình đã thức trắng một đêm để tìm kiếm gia đình anh Phạm Văn Lẽ.
Nhưng cũng chẳng thấy tung tích gì.
Đúng lúc tuyệt vọng nhất thì họ phát hiện phần đất của nhà anh Nguyễn Văn Tám.
Ngụ cùng xóm với gia đình anh Lẽ.
Có một số vật dụng bắt ốc của anh Lẽ.
Đó là một thùng lê bằng nhựa loại 20 lít.
Có quai tay cầm bằng kim loại.

Dài 2,58 mét nằm chơ vơ bên bờ ruộng.
Quá trình xác minh làm việc thì chỗ anh Tám này có cái thời gian ảnh ngoại phạm.
Thí dụ như vợ thì ở chung với vợ thì vợ cũng trình bày ở chung với anh Tám.
Đồng thời thì quá trình xác minh ở địa phương thì giữa Tám với Lẻ.
Này thì cũng không có mâu thuẫn gì hết.
Thì hai người thì cũng thường xuyên gặp mặt nói chuyện qua lại với nhau.
Triển khai các biện pháp ban đầu không mang lại hiệu quả.
Thì tổ công tác nhận định đây có nhiều khả năng là một cái vụ giết người.
Lý do là nạn nhân là làm nghề.
Làm nghề mò cua bắt ốc.
Thì cái khả năng sinh tồn ở cái khu vực nạn nhân sống là rất là lớn.
Khả năng là bị tai nạn là không có.
Từ đó là đã đề xuất lãnh đạo để.
Để triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ cũng như là đề xuất công an tỉnh.
Là cho cái đội cảnh khuyển và những cái lực lượng cảnh sát cơ động.
Để cùng tham gia để tìm kiếm tung tích của nạn nhân. Thùng nhựa của nạn nhân.
Bên cạnh đó vẫn có một cái tổ công tác nữa là tiến hành xác minh.
Làm rõ xem trong nội bộ gia đình của anh Lẻ có xảy ra mâu thuẫn hay không.
Có khả năng là anh Lẻ bị người nhà, người thân xâm hại hay không?
Có tranh chấp đất rồi các thứ hay không.
Nhưng mà sau khi tiến hành các cái biện pháp đó, các tổ công tác về họp lại.
Thì nhận định khả năng vụ này là anh Lẻ bị xâm hại.
Chứ không phải là tự vẫn hay là vì một nguyên nhân nào khác.
Khi đã có đủ cơ sở chắc chắn anh Phạm Văn Lẽ bị hại.
Công an huyện Châu Thành A đã báo cáo công an tỉnh Hậu Giang.
Rồi phối hợp với phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự.
Cùng vào cuộc điều tra xác minh.
Qua khám nghiệm hiện trường, nơi phát hiện đồ đạc bắt ốc của anh Lẽ.
Cơ quan chức năng phát hiện một đường dây chì được giăng xung quanh ruộng lúa nhà anh Nguyễn Văn Tám.
Sợi dây này rất giống với bẫy điện để diệt chuột.
Nghi ngờ lại tiếp tục đổ dồn vào hướng chủ thửa ruộng đó.
Vẫn mời anh Tám lên làm việc.
Thì lúc đó anh Tám rất là quanh co.
Do cái ruộng của anh Tám á, là.
Khi kiểm tra.
Thì là mình cũng phát hiện một số đoạn dây chì này kia có dấu hiệu giăng bẫy xịt được chuột.
Nhưng mà anh Tám là không thừa nhận.
có nghĩa là anh nguyễn văn tám nói cái này là lâu rồi
Có nghĩa là vẫn còn để đó.
Thứ hai nữa, cái đường điện.
Không có đường điện dẫn ra từ nhà anh Tám ra tới ngoài ruộng.
Các điều tra viên tiếp tục khai thác.
Những người quen của bị hại.
Xem có được manh mối nào khả nghi nữa không.
Mũi tiếp theo.
Sàng lọc các đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn.
Thì tổ công tác phát hiện.
Hai đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Đó là Nguyễn Văn A.
Sinh năm 1981.
Và Nguyễn Quang Tê.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Cùng chú tại ấp So Đũa Lớn A.
Xã Thịnh Xuân.
Do hôm anh Lễ mất tích.
Hai đối tượng này không có mặt tại nơi cư trú.
Và không ai biết họ đi đâu và làm gì.
Một mũi trinh sát đã phải theo sát.
Mọi hành vi của chúng.
Thì nhận thấy hai đối tượng chỉ có.
Ở nhà ban ngày.
Còn ban đêm thì không có nhà.
Trước đây hai đối tượng này cũng có mâu thuẫn với anh Lẻ.
Cho nên là một tổ trinh sát đã tiến hành.
Là theo dõi đối tượng.
Và kết quả theo dõi thì phát hiện.
Ở ngoài vườn sau nhà một đối tượng.
Cũng có biểu hiện nghi vấn.
Có khoảng đất bị đào bới.
Tuy nhiên là tiến hành hoạt động khám xét.
Thì xác định cái đồ vật ở phía dưới.
Cái vùng đất đó là những cái túi xách.
Ba lô mà đối tượng đã trộm cắp.
Trong những vụ án khác.
Từ đó là chúng tôi cũng loại trừ khả năng hai đối tượng này.
Lúc đó thì là mình là.
Nghĩ là cái vụ.
Ở trong địa bàn nông thôn, vùng sâu, vùng xa.
Vụ án như thế này thường thường.
Là đối tượng dễ phanh vùng và dễ điều tra lắm.
Nói nhưng thực tế đi sâu vào bên trong.
Làm rồi là mới thấy nó gối nó khó.
Các đối tượng đầu tiên.
Mình hy vọng nhất là cuối cùng đủ.
Cái cơ sở để loại trừ hết.
Lúc thời điểm đó nó đi vào.
Cái đường cùng đó chứ.
Thận trọng tối đa trong việc.
Loại một ai đó ra khỏi diện nghi vấn.
Đó là không dễ tin lời khai.
Hay tài liệu do đối tượng xuất trình.

Mọi thứ đều phải kiểm tra xác minh chân thực.
Một cách tỉ mỉ kỹ lưỡng.
Cơ quan điều tra quyết định.
Biện pháp vận động quần chúng.
Trong đó tập trung nắm tình hình.
Của các hộ dân lân cận.
Thì tổ công tác phát hiện ra.
Căn hộ của Nguyễn Thị Khuy.
Than phiền là tiền điện trong nhà.
Tăng chóng mặt mà không rõ nguyên nhân.
Từ cái thông tin của bà Quy đó.
Chúng tôi lần theo cái thửa đất phía sau nhà bà.
Thì phát hiện ra là cái phần đất của bà.
Giáp ranh với đất của anh Nguyễn Văn Tám.
Trên cái phần đất của Nguyễn Văn Tám.
Thì lại phát hiện ra có hệ thống dây điện để bẫy chuột.
Từ đó chúng tôi đã triệu tập anh.
Anh Tám về làm việc để.
Để làm rõ cái diễn biến.
Cái việc anh xịt chuột trên.
Trên phần đất của anh như thế nào.
Khi cơ quan điều tra.
Mời lên làm việc Nguyễn Văn Tám.
Hoàn toàn tỏ thái độ điềm tĩnh.
Và với thái độ này của Tám.
Các điều tra viên càng nghi ngờ hơn.
Việc Tám có liên quan đến sự mất tích của anh Lẽ.
Cơ quan điều tra xác minh.
Nhanh lý lịch của Nguyễn Văn Tám.
Thì được biết.
nguyễn văn tám sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Hộ khẩu thường trú tại ấp So Đũa Lớn An.
Xã Thạch Xuân, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Nghề nghiệp làm ruộng.
Trình độ học vấn 9 trên 12.
Tiền án tiền sự chưa có.
Một tổ công tác được cơ quan điều tra.
Giao nhiệm vụ đi xác minh.
Để tìm những chứng cứ tiếp theo.
Của vụ án trên mảnh ruộng.
Của nghi can Nguyễn Văn Tám.
Tổ còn lại vẫn tiếp tục đấu tranh.
Với nghi can tại cơ quan điều tra.
Thì lúc đó mình mới kiểm tra cái nguồn điện đó.
Phát hiện là có một vị trí.
Ngang chỗ gần đất ruộng của anh Tám.
Nó bị bóc cái vỏ ra.
Có nghĩa là bóc cái vỏ ra.
Là một phần.
Một chút xíu.
Một chừng 1 cm thôi.
Nó tách ra để lộ cái sợi dây đồng ra.
Thì lúc đó là mình mới có cơ sở.
Để mà xác định.
Có nghĩa là mình để mà đấu tranh với anh Tám.
Hỏi của điều tra.
Tám im lặng. Chú anh xạ mấy bữa rồi? Anh Tám.
điều hành công
Thập được cũng như là những.
Điện.
Phần mà dây chì với cắm.
Tác vận động.
Thuyết phục thì.
Qua đấu tranh, cơ quan điều tra đã buộc Nguyễn Văn Tám phải khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Khoảng 21 giờ ngày 3 tháng 7 năm 2012, có đi ra thửa ruộng cách nhà 300 m.
Rồi dùng dây chì nối điện từ đường dây điện bắc ngang qua gần đó xuống đường dây chì ở bờ ruộng.
Mục đích của Tám là ăn cắp điện nối xuống ruộng nhà mình để bẫy chuột.
Tám không ngờ sau khi về nhà vài tiếng quay lại.
Thì giật mình phát hiện một người đang nằm ở dưới ruộng, tay dính vào đường dây chì.
Tám vội lấy cây sậy, gậy đường dây chì ra khỏi người của nạn nhân.
Rồi nhanh chóng đưa người đó lên bờ hô hấp nhân tạo.
Tuy nhiên nạn nhân đã tử vong từ bao giờ rồi.
Thay vì đưa nạn nhân về nhà rồi đi tự thú.
Tám lại tìm cách phi tang xác nạn nhân để che giấu tội ác của mình.
Nghĩ là làm, Tám cõng xác anh Lẽ đi men bờ ruộng sang đến huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ, cách ruộng lúa nhà Tám khoảng 1 km thì dừng lại. Tại đây Tám dùng xẻng đào đất chôn xác của anh Lẽ. Đối tượng đã mang xác nạn nhân đi đến địa bàn huyện Phong Điền.

tại đây tám dùng xe tải
đào đất trôn xác của anh lẽ
Từ lời khai của Tám xác định được chỗ giấu xác của anh Phạm Văn Lẽ.
Ở tại khu vườn chuối nhà ông Đỗ Ngọc Chiếu.
Thuộc ấp Nhận Thuận 1, xã Nhân Nghĩa, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Ngay trong đêm ngày 6 tháng 7 năm 2012.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang.
Đã tiến hành khai quật tử thi.
Để xác định nguyên nhân cái chết của nạn nhân.
Khi mà đã chỉ ra cái địa điểm đào hố chôn á.
Thì tiến hành là khai quật tử thi đưa lên để khám nghiệm.
Đưa lên khám nghiệm thì phát hiện được nhiều dấu vết.
Là cháy xém bong tróc da ở mặt.
Trong của các cái đốt tay của bàn tay phải.
Thời điểm đó trên tử thi là trương thối rồi.
Hố chôn bị nước ngập.
Khám trên tử thi lúc đó mình phát hiện bên ngoài là có ba cái dấu vết.
Mà dấu vết này là vết là cháy, da nó màu xám đen.
Thì khẳng định đây là vết là do điện giật.
Các cái dấu vết trên người nạn nhân với dây chì đó là nó phù hợp với nhau.
Kết quả pháp y cho thấy, ngoài.
Những vết cháy bỏng do điện giật trên bàn tay phải thì không còn vết thương nào khác trên cơ thể nạn nhân.
Điều này phù hợp với vụ án và lời khai của đối tượng Nguyễn Văn Tám.
Trước đó, tại phiên sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên mức án 7 năm tù giam đối với Nguyễn Văn Tám về tội giết người.
Theo khoản 2 điều 93 Bộ luật Hình sự.
Phiên tòa phúc thẩm tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 10 tháng 5 năm 2019.
Tám xin tòa giảm nhẹ hình phạt nhưng hội đồng xét xử đã bác kháng cáo này.
chúng tôi xin khép lại hồ sơ vụ án kỳ này bằng lời nhắn nhủ

Hành vi sử dụng điện để bẫy chuột phá hoại mùa màng mà không có cảnh báo an toàn là hành vi gây nguy.
là hành vi gây nguy hiểm đến tính mạng người khác
Dù đối tượng không mong muốn nhưng hậu quả chết người đã xảy ra.
Qua vụ án trên, mỗi người dân cần nâng cao nhận thức pháp luật.
Không được sử dụng điện trái phép.
Đồng thời cũng cho thấy trách nhiệm của các cấp chính quyền địa phương, đoàn thể xã hội.
Cần tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật về quản lý sử dụng điện sinh hoạt.
Tránh để xảy ra những vụ việc tương tự ở địa phương mình.
Chương trình hồ sơ vụ án kỳ này cũng xin được kết thúc tại đây.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại